Và cũng trong tối ngày hôm qua, câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội đã có một trận cầu tưng bừng dành cho người hâm mộ, mở màn V-League năm 2023.
Sau gần 2 thập kỷ, câu lạc bộ Công an Hà Nội mới xuất hiện trở lại ở giải đấu hạng cao nhất Việt Nam.
Trước một đối thủ mạnh là Bình Định, đội nằm trong top 3 câu lạc bộ mạnh nhất mùa trước.
Công an Hà Nội đã xuất phát với đội hình mang đến rất nhiều hy vọng.
Chỉ sau vài phút thăm dò, đội chủ nhà đã tạo ra nhiều sóng gió về phía khung thành Bình Định.
Từ những đợt lên bóng sắc sảo. Và từ đó thì Công an Hà Nội liên tục ghi nhiều bàn thắng.
Kết thúc trận đấu, Công an Hà Nội giành chiến thắng 5-0.
Một màn trở lại không thể tuyệt vời hơn của đội bóng đá Công an ở trận ra quân V-League năm.